Tế và các tiết mục đạt kỷ lục Việt Nam. Du khách sẽ được trải nghiệm cảm giác múa lân, đánh trống, làm ông địa, chụp hình với các tiểu cảnh vùng quê.
Và được nghe giới thiệu về ý nghĩa, nguồn gốc của loại long lân.
Đây là sự kiện văn hóa du lịch ý nghĩa, mang đậm bản sắc dân tộc, góp phần bảo tồn.
Và phát huy giá trị văn hóa truyền thống, đáp ứng nhu cầu vui chơi giải trí của người dân thành phố.
Thu hút ngày càng đông đảo du khách quốc tế đến với thành phố Hồ Chí Minh.
Điểm đến thân thiện, hấp dẫn, an toàn.
Vận động ủng hộ quỹ vì người nghèo là chủ trương lớn của Đảng và Nhà nước ta.
Thể hiện tính nhân văn cao cả nhằm tạo cơ hội cho các hộ nghèo có điều kiện vươn lên trong cuộc sống.
Để sớm thoát nghèo, từ sự vận động của Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Phú Thọ.
Từ đầu năm đến nay, Quỹ vì người nghèo tỉnh Phú Thọ đã tiếp nhận được gần 60 tỷ đồng ủng hộ.
Hiện nay tỷ lệ hộ nghèo trên địa bàn tỉnh Phú Thọ vẫn còn ở mức cao, số hộ nghèo còn 37.600 hộ.
Trong đó có 7.100 hộ nghèo đang phải sống trong những căn nhà tạm bợ, không an toàn trong mưa bão.
Để có thêm nguồn lực giúp đỡ các hộ nghèo, Tỉnh ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh đã thành lập ban vận động kêu gọi các cơ quan đơn vị, doanh nghiệp, doanh nhân.
Các nhà hảo tâm, cán bộ, công chức, viên chức, người lao động, các tầng lớp nhân dân trong và ngoài tỉnh.
Phát huy tinh thần tương thân tương ái tham gia ủng hộ quỹ.
Tại lễ phát động, các đơn vị, doanh nghiệp đã ủng hộ bằng tiền mặt và đăng ký ủng hộ quỹ gần 60 tỷ đồng.
Mô hình cơ quan đơn vị giúp đỡ xã thôn buôn khó khăn và cán bộ đảng viên công chức, viên chức giúp đỡ hộ nghèo.
Của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Phú Yên đang được cấp ủy các địa phương tiếp tục triển khai mạnh mẽ.
Sau 2 năm thực hiện đến nay, mô hình không chỉ góp phần ổn định an sinh xã hội, phát triển kinh tế.
Ở các địa bàn khó khăn, hộ nghèo mà còn ngày càng củng cố thêm niềm tin của nhân dân.
Đối với sự lãnh đạo của các cấp ủy Đảng.
Sơn Hòa là huyện miền núi nghèo theo nghị quyết 30A của Chính phủ.
Sau 2 năm thực hiện mô hình cơ quan, đơn vị giúp đỡ xã, thôn, buôn khó khăn.
Và cán bộ đảng viên công chức viên chức giúp đỡ hộ nghèo.
Đã xuất hiện nhiều cơ quan đơn vị doanh nghiệp tổ chức nhiều chương trình ủng hộ giúp đỡ bà con.
Với tổng số tiền và hiện vật trị giá hơn 2 tỷ đồng.
Các hộ nghèo ở cái thôn Hòa Ngãi của xã Định trước nay là rất là khó khăn.
Nhưng mà từ khi mà thực hiện kế hoạch đến nay thì các cái gia đình này đã có cái ý thức vươn lên trong cuộc sống.
Và có cái ý thức mà để mà tự làm để nuôi sống bản thân và để vươn lên thoát nghèo.
Đối với tri bộ và ban nhân dân các thôn buôn, việc giúp đỡ các hộ nghèo.
Chính là làm tốt công tác tuyên truyền, vận động tham gia đầy đủ các lớp tập huấn.
Hướng dẫn làm kinh tế, nỗ lực vươn lên thoát nghèo và thực hiện tốt.

Đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Ngoài ra, từ năm 2014 đến nay, các cơ quan đơn vị trong huyện còn phân công cán bộ đảng viên.
Công chức, viên chức phụ trách giúp đỡ 1.124 hộ nghèo ở 14 xã thị trấn.
Đội ngũ này làm thành từng nhóm, xây dựng kế hoạch cụ thể, đến tận nhà các hộ nghèo.
Để nắm bắt tâm tư nguyện vọng, từ đó bàn bạc tìm ra biện pháp giúp đỡ hiệu quả.
Chúng tôi đã đề ra những cái kế hoạch hết sức cụ thể.
Định kỳ là quý, tối thiểu một quý là phải về với lại bà con nhân dân.
Để nắm bắt cái tâm tư, tình cảm, nguyện vọng, những cái khó khăn xung quanh cái đời sống của các cái hộ nghèo.
Giúp đỡ hướng dẫn bà con những phương thức sản xuất kinh doanh hiệu quả.
Rồi là qua đó là có cái báo cáo lại cho đảng ủy để có những cái chương trình hỗ trợ giúp đỡ người nghèo nó cụ thể.
Được quan tâm giúp đỡ tận tình, các hộ.
Nghèo đều rất phấn khởi, hăng say lao động sản xuất, vươn lên và đến nay toàn huyện đã có 393 trên 1.124 hộ thoát nghèo.
Trong đó một số thôn buôn ở các xã thị trấn có tỷ lệ hộ nghèo giảm nhiều như xã Cà Lúi, Sơn Hà, Suối Bạc.
Trong đó xã Sơn Hà nhận giúp đỡ 123 hộ, hiện đã có 72 hộ thoát nghèo.
Tỉnh ủy là xã và các cán bộ đã quan tâm.
Cho gia đình tôi trong thời gian vừa rồi. Và tới ngày hôm nay tôi được thoát nghèo.
Thời gian đến thì cái giải pháp của Ban Thường vụ đề ra là vấn đề thứ nhất là phải xác định được cái vấn đề những cái hộ nghèo, phân loại hộ nghèo.
Hộ nghèo là thiếu đất sản xuất, hộ nghèo là không có lao động và hộ nghèo là thiếu điều kiện là kinh tế để phát triển.
Từ đó là để phân công các cái đơn vị nhận giúp đỡ nó phù hợp với tình hình của từng hộ nghèo.
Điểm mấu chốt của mô hình là ngoài việc góp phần xây dựng nông thôn mới và an sinh xã hội.
Còn tạo sự gắn kết sâu sắc, mối liên hệ chặt chẽ giữa cán bộ đảng viên, tổ chức đảng, chính quyền với các hộ nghèo và nhân dân địa phương.
Ngày càng củng cố tình cảm, niềm tin của nhân dân đối với các cấp ủy Đảng và chính quyền.
Mặt trận, các đoàn thể góp phần thực hiện thắng lợi các nghị quyết của Đảng từ trung ương đến địa phương.
Trong phần tin quốc tế, căng thẳng leo thang tại biên giới Ấn Độ-Pakistan.
Bỉ mở đường để EU Canada chính thức ký hiệp định CETA.
Khi quân đội Ấn Độ cho biết đã phá hủy 4 đồn quân sự Pakistan dọc đường biên giới tranh chấp.
Sự việc này diễn ra chỉ một ngày sau khi phía Pakistan cáo buộc Ấn Độ nã pháo nhằm vào các ngôi làng.
Dọc ranh giới kiểm soát ở khu vực tranh chấp Kashmir.
Bộ Chỉ huy phương Bắc của quân đội Ấn Độ cho biết bốn đồn quân sự của Pakistan đã bị phá hủy.
Trong cuộc tấn công lớn tại vùng Kiran, gây nhiều thương vong.
Thông báo không cho biết thêm chi tiết vụ việc, song một quan chức giấu tên xác nhận binh sĩ của cả hai bên.
Đã nã đạn cối vào nhau ở trong và xung quanh khu vực trên từ sáng 29 tháng 10.
Hiện phía Pakistan chưa đưa ra bình luận gì.
Vụ tấn công xảy ra một ngày sau khi Ấn Độ và Pakistan cáo buộc nhau sát hại dân thường.
Trong các vụ pháo kích qua biên giới ở khu vực Kashmir.
Trong một thông báo ngày 28 tháng 10, quân đội Ấn Độ đã cảnh báo đáp trả thích đáng vụ một binh sĩ nước này thiệt mạng.
Vì các tay súng ở khu vực biên giới và cáo buộc các tay súng này được hỗ trợ từ các đồn quân sự của Pakistan.
Tiếp tục thông tin về vụ động đất mới xảy ra tại miền trung Italia.
Đến trưa nay, theo giờ địa phương, đã phát hiện hàng chục trường hợp bị thương.
Nhưng chỉ một người bị thương nặng sau trận động đất mạnh 6,6 độ Richter xảy ra tại thành phố Norcia.
Máy bay trực thăng đã được huy động để đưa những người bị thương đi cấp cứu do các đống đổ vỡ.
Khiến một số tuyến đường bộ bị cô lập.
Các cơ quan chức năng nhanh chóng thiết lập một hệ thống các trạm chăm sóc y tế.
Dã chiến quanh khu vực bị ảnh hưởng nặng do động đất.
Đại diện các cơ quan cứu hộ khuyên cáo những người không phận sự không nên đi vào khu vực này.
Do cần ưu tiên giao thông cho cơ quan chức năng tiến hành các biện pháp cứu hộ sơ tán nạn nhân.
Tại thành phố duyên hải Ancona, dù thời tiết lạnh.
Nhiều bệnh nhân đã được sơ tán ra ngoài khuôn viên bệnh viện thành phố.
Do những vết nứt đã xuất hiện trong các tòa nhà.
Tại Tolentino, nhiều vụ tai nạn xảy ra.
Trong khi ba người sống sót được các lực lượng cứu hộ tìm thấy và giải thoát khỏi các đống đổ nát.
Hôm nay, Tổng thống Hàn Quốc Park Geun-hye đã tiến hành cải tổ một phần văn phòng Tổng thống.
Trong một động thái nhằm xoa dịu sự bất bình ngày càng gia tăng của công chúng.
Tới vụ bê bối mới đây liên quan đến người bạn lâu năm của bà.
Văn phòng Tổng thống Hàn Quốc thông báo.
Bà Park đã chấp thuận đơn xin từ chức của năm cố vấn cấp cao.
Trong đó có chánh văn phòng tổng thống và các thư ký cấp cao khác.
Phụ trách điều phối chính sách dân sự, chính trị và các quan hệ công.
Ngay sau đó, Tổng thống Park đã quyết định bổ nhiệm Choi Jae-kyung.
Nguyên công tố viên giữ chức thư ký cấp cao phụ trách vấn đề dân sự.
Bae Sung Ri, nguyên phát ngôn viên Quốc hội, làm thư ký trưởng phụ trách các vấn đề công.
Động thái này diễn ra trong bối cảnh bà Choi Soon Sin.
Người bạn thân tín lâu năm của Tổng thống Park.
Và là nhân vật trung tâm vụ bê bối chính trị liên quan đến Tổng thống.
Đã từ châu Âu về nước ngày hôm nay để trả lời thẩm vấn trong khuôn khổ cuộc điều tra vụ việc này.
Bà Choi có quan hệ với Tổng thống Park trong 40 năm qua.
Và bị nghi ngờ sử dụng mối quan hệ này để can thiệp vào các công việc quốc gia.
Trong đó có một số vấn đề chính sách nhạy cảm.
Lực lượng không quân vũ trụ Nga đã yêu cầu phía Mỹ giải thích vụ máy bay chiến đấu của Washington.
Áp sát nguy hiểm máy bay Nga trên bầu trời Syri.
Người phát ngôn Bộ Quốc phòng Nga, Thiếu tướng Igor Konashenkov cho biết phía Mỹ đã xin lỗi về vụ việc này.
Vụ việc xảy ra ngày 17 tháng 10 vừa qua giữa một máy bay Sukhoi 35 của Nga.
Và một máy bay AWACS E-3 của Mỹ trên bầu trời gần thành phố Deir ez-Zor của Syri.
Theo ông Konashenkov, phía Nga đã thông báo với quân đội Mỹ về kế hoạch máy bay.
Su-35 nói trên hoạt động ở khu vực này cũng như số liệu độ cao của chuyến bay.
Song máy bay Mỹ vẫn áp sát máy bay Nga ở cự ly 500 mét.
Bỉ đã chính thức ký thông qua Hiệp định Thương mại và Kinh tế Toàn diện CETA.
Giữa Liên minh châu Âu EU và Canada.
Điều này sẽ mở đường cho lễ ký kết chính thức hiệp định lịch sử này sẽ diễn ra trong ngày hôm nay.
Qua đó góp phần thúc đẩy hoạt động thương mại giữa hai đối tác lớn trên thế giới.
Lễ ký của nhà chức trách Bỉ diễn ra một ngày sau khi nghị viện vùng Wallonia của Bỉ.
Thông qua Hiệp định Thương mại và Kinh tế Toàn diện CETA giữa Liên minh châu Âu và Canada.
Qua đó chấm dứt việc phản đối vốn có nguy cơ khiến hiệp định này bị hủy bỏ.
Ngoại trưởng Bỉ đã ký vào bản phụ lục của hiệp định được cho là giải quyết những quan ngại rằng.
Nội dung của hiệp định có thể bảo vệ các nhà đầu tư nước ngoài.
Đồng thời giúp chấn an những người nông dân Bỉ có thể yên tâm hơn khi tham gia hiệp định.
Ứng cử viên Tổng thống Mỹ Hillary Clinton đã lên tiếng chỉ trích quyết định của Cục Điều tra Liên bang Mỹ FBI.
Về việc mở lại cuộc điều tra đối với vấn đề thư điện tử khi bà làm ngoại trưởng.
Trong bối cảnh chưa đầy 2 tuần nữa là tới cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ.
Bà Clinton một lần nữa kêu gọi FBI nhanh chóng công bố toàn bộ tài liệu có được liên quan đến vấn đề thư điện tử của bà.
Trong ngày 29 tháng 10, giám đốc phụ trách chiến dịch tranh cử của bà Hillary.
Ông John Podesta lên tiếng cho rằng những thông tin mà giám đốc FBI James Comey đưa ra không có đầy đủ bằng chứng thuyết phục.
Trong khi đó, truyền thông Mỹ đã trích lời giám đốc FBI James Comey cho rằng.
Sẽ là sai lầm nếu không công bố những thông tin liên quan đến các bức thư điện tử mới của bà Hillary.
Và ông cảm thấy mình có nghĩa vụ phải làm điều đó.
Thông tin quốc tế vừa rồi đã khép lại chương trình thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.